Ngày 14 tháng 8, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Tổ chức Thúc đẩy Ngoại thương Nhật Bản.
Công ty Richardet khai mạc triển lãm công nghiệp hỗ trợ Việt Nam Nhật Bản và triển lãm quốc tế.
Công nghệ chế tạo phụ tùng công nghiệp tại Việt Nam hai nghìn mười chín.
Triển lãm đã thu hút hơn 200 thương hiệu đến từ 20 quốc gia công nghệ hàng đầu như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trung Quốc, Đài Loan, Thái Lan và Hoa Kỳ tham gia trưng bày, giới thiệu những loại máy móc và công nghệ hiện đại.
Trong ngành công nghiệp sản xuất và phụ trợ.
Hiện Việt Nam được đánh giá là một trong những thị trường tiềm năng về các lĩnh vực sản xuất công nghiệp.
Trong khu vực Đông Nam Á. Với xu hướng dịch chuyển dòng đầu tư cho các ngành sản xuất, lợi thế về nguồn nhân lực.
Chính sách hỗ trợ ổn định của chính phủ, nhiều tập đoàn lớn trên thế giới đã và đang xây dựng các nhà máy.
Ở các khu công nghiệp Việt Nam. Vì vậy, triển lãm được kỳ vọng sẽ là cơ hội thiết thực để các doanh nghiệp.
Trong ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam tiếp cận, học hỏi các xu thế mới của thị trường, các thành tiệu đổi mới.
Về kỹ thuật, công nghệ, gặp gỡ trực tiếp các đối tác tiềm năng đến từ Nhật Bản và quốc tế.
Đóng góp quan trọng cho những bước chuyển mình mạnh mẽ và bền vững của ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Dự kiến, chuỗi triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 14 đến hết ngày 16 tháng 8.